Tối qua, mưa lớn kéo dài đã khiến một số khu vực ở thị trấn Mường Xén và xã Tây Sơn thuộc huyện Kỳ Sơn của tỉnh Nghệ An bị ngập lụt.
Do lượng mưa lớn kéo dài, đất đá cây cối từ thượng nguồn khu vực Huồi Giảng, xã Tây Sơn, huyện Kỳ Sơn đổ về.
Làm cho hệ thống cống thoát nước tại đây bị mắc kẹt, nước dâng lên cao gây ra ngập lụt.
Cơn lũ ống xuất hiện khá bất ngờ nên nhiều người dân ở vùng hạ du thị trấn Mường Xén trở tay không kịp, nhiều khu vực bị ngập sâu.
Cơn lũ cũng cuốn theo một lượng lớn đất đá tràn xuống đường gây khó khăn cho các phương tiện tham gia giao thông.
Sau khi mưa dứt, Ủy ban nhân dân huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã huy động lực lượng chức năng, đoàn viên thanh niên và các phương tiện.
Đến dọn dẹp đất đá hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại, đồng thời dọn dẹp đất.